Sau nhiều ngày rạn nứt và rạng sáng nay, toàn bộ đoạn mặt đường quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân.
Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã đổ sụp xuống sông Hậu.
Vào lúc 2 giờ 23 phút sáng nay, vị trí sạt dài khoảng 70 m và đến 5 giờ 30 phút, sạt lở dài 85 m tăng về phía hạ lưu.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người bởi địa phương đã chủ động đưa ra các phương án phòng ngừa.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú và ngành giao thông đã làm hàng rào cấm người dân, các phương tiện.
Không được qua lại đoạn quốc lộ 91 cũ để hạn chế tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.